Viêm ruột thừa cấp là bệnh lý ngoại khoa thường gặp nhất trong thời kỳ mang thai.
Nếu không phát hiện và xử trí kịp thời có thể dẫn đến vỡ ruột thừa, gây viêm phúc mạc.
Nhiễm trùng, nhiễm độc, ảnh hưởng đến thai phụ và thai nhi.
Mới đây, khoa ngoại tổng quát Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết.
Vừa thực hiện thành công ca phẫu thuật nội soi cho thai phụ mang thai 24 tuần.
Bị viêm ruột thừa có nguy cơ đe dọa đến tính mạng người mẹ và cả thai nhi.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Vũ An, trưởng khoa ngoại tổng quát Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết.
Thai phụ là chị NNQA, 24 tuổi, ngụ tại Long An.
Được đưa đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng đau vùng thượng vị trước đó và không có dấu hiệu thuyên giảm.
Qua thăm khám và chụp cộng hưởng từ mri không chất cản quang ghi nhận.
Vùng hố chậu phải trước manh tràng có cấu trúc dạng ống dài khoảng 10 mm liên tiếp với manh tràng.
Có thâm nhiễm mỡ xung quanh.
Bệnh nhân được chẩn đoán viêm ruột thừa nung mủ trên thai 24 tuần.
Viêm ruột thừa ở phụ nữ mang thai là một thách thức lớn cho bác sĩ lâm sàng.
Vì bị che lấp bởi dấu hiệu bệnh lý của thai kỳ và nhất là giai đoạn thai nhi lớn.
Tử cung sẽ đẩy manh tràng và ruột thừa lên cao hơn vị trí bình thường của nó.
Sau khi hội trần, các bác sĩ quyết định phẫu thuật nội soi cắt ruột thừa.
Với phẫu thuật nội soi dễ dàng quan sát thấy vị trí ruột thừa.
Dù trong thai kỳ với sự lớn lên của tử cung sẽ làm thay đổi vị trí của ruột thừa.
Ca phẫu thuật đã được tiến hành kịp thời, cắt bỏ được ruột thừa bị viêm mà không gây sang chấn đến tử cung.
vừa bảo vệ được thai nhi với vết mổ nhỏ, thẩm mỹ, bác sĩ An chia sẻ.
Trong suốt quá trình điều trị, bệnh nhân được các bác sĩ khoa ngoại tổng quát và sản khoa theo dõi, chăm sóc tích cực.
Sau 4 ngày, bệnh nhân đã được xuất viện trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Qua trường hợp trên, bác sĩ chuyên khoa 2 Lê Thị Truyền, trưởng khoa sản phụ khoa Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An.
Gửi lời khuyên cáo đến các thai phụ, viêm ruột thừa ở phụ nữ mang thai rất nguy hiểm.
Có thể xảy ra ở bất kỳ giai đoạn nào trong suốt thai kỳ.
Vì vậy, mẹ bầu cần đặc biệt lưu ý khi có những bất thường ở bụng hay đau bụng, tức bụng, ói, sốt, tiêu lỏng.
Nên đến khám tại các cơ sở y tế để tránh trường hợp bị viêm ruột thừa mà không chẩn đoán kịp thời.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của thai phụ và thai nhi.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Vũ An, trưởng khoa ngoại tổng quát Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết.
bộ trưởng bác sĩ chuyên khoa hai nguyễn vũ an trưởng khoa ngoại tổng quát bệnh viện đa khoa xuyên á long an cho biết

Đến cơ sở y tế để được các bác sĩ chuyên khoa sản đánh giá.
Trong trường hợp mà có chỉ định can thiệp ngoại khoa.
Sẽ hội chẩn cùng các chuyên khoa có liên quan.
Để điều trị tốt nhất cho sản phụ.
Tránh ảnh hưởng đến thai phụ và thai nhi.
Cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.